Xin kính chào và mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số những thông tin đáng chú ý vừa được cập nhật. Vào tối ngày hôm nay 21 tháng 3, Bộ Y tế đã công bố thêm 2 ca bệnh mới, nâng tổng số người mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 94 bệnh nhân. Nam bệnh nhân số 93, 20 tuổi, trú tại Đống Đa,
Thành phố Hà Nội, là sinh viên du học tại Hungary, nhập cảnh qua sân bay Nội Bài vào ngày 18 tháng 3. Bệnh nhân nữ 94, bệnh nhân số 94 là nữ 64 tuổi, trú tại thành phố Bắc Giang, sang Cộng hòa Séc thăm con gái từ ngày 29 tháng 2 cho đến ngày 17 tháng 3.
Và kết quả xét nghiệm sàng lọc của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội ghi nhận hai bệnh nhân nói trên đã dương tính với virus SARS-CoV-2 vào ngày 20 tháng 3.
Hiện tại hai bệnh nhân đang được cách ly và điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh, tình trạng sức khỏe ổn định.
Vào sáng ngày hôm nay, hàng chục cán bộ giao thông.
Hàng chục cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi đã phối hợp với ngành y tế tỉnh cùng với các ngành liên quan.
Triển khai thiết lập các chốt kiểm tra y tế tại các tuyến quốc lộ trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi, giáp danh với các tỉnh.
Trong ngày hôm nay, thì hai chốt đã được lập trên quốc lộ 1 tại khu vực giáp danh giữa tỉnh Quảng Ngãi, Quảng Nam và Quảng Ngãi, Bình Định.
Lực lượng chức năng sẽ tiếp tục thiết lập 7 chốt để kiểm tra trên tuyến cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi, 2 chốt, quốc lộ 24B.
Tuyến đường huyện Sơn Tây nối đường Hồ Chí Minh, đường huyện Trà Bồng đi huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Đường biển từ biển Dạng thuộc huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam về huyện Bình Sơn, tuyến đường sắt Bắc Nam qua địa bàn tỉnh.
Các chốt chặn ở các cửa ngõ ra vào Quảng Ngãi sẽ hoạt động 24 trên 24 giờ đồng hồ cho đến khi có chỉ đạo của tỉnh dừng kiểm tra y tế.
Còn tại Quảng Nam, Công an tỉnh đã chủ động triển khai quyết liệt các biện pháp, tích cực phối hợp với chính quyền địa phương.
Trong công tác phòng chống dịch, đảm bảo an ninh trật tự tại các điểm cách ly, lưu trú, đảm bảo an toàn cho người dân cũng như là du khách.
Từ ngày 17 tháng 3, lực lượng chức năng của tỉnh và chính quyền địa phương đã đưa những người từng tiếp xúc gần với ca nhiễm COVID-19.
Tại các khu lưu trú trên địa bàn thành phố Hội An đến lưu trú tại Hội An Beach Resort.
Công an tỉnh đã chủ trì cử 23 cán bộ.
Phối hợp với Sở Y tế và các ban ngành liên quan tổ chức tiếp nhận, quản lý, bố trí lực lượng bảo vệ, đảm bảo việc lưu trú của du khách được an toàn.
Ngoài nhiệm vụ công tác bảo vệ an ninh trật tự, cán bộ chiến sĩ cũng đã phối hợp làm nhiệm vụ phục vụ cho đời sống du khách lưu trú.
Tạo điều kiện tốt nhất cho du khách khi lưu trú an toàn tại đây.
Đồng thời tiếp tục phối hợp giả soát, lên danh sách và kiểm soát chặt chẽ số người nước ngoài nhập cảnh mới.
Người Việt Nam từ nước ngoài trở về và người nghi vấn có thời gian đi lại cư trú tại vùng dịch.
Tiếp xúc với người mắc bệnh hay có nguy cơ mắc bệnh cao trở về địa phương.
Tích cực tuyên truyền vận động các chủ cơ sở kinh doanh lưu trú.
Cung cấp thông tin của du khách cho chính quyền địa phương để phục vụ công tác phòng chống dịch hiệu quả.
Chi đoàn công an huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An đã tổ chức xây dựng buồng phun khử khuẩn.
Đặt tại cổng ra vào trụ sở để phun khử khuẩn toàn thân cho người dân.
Khi đến trụ sở công an huyện làm việc. Buồng phun bên trong được lắp đặt hệ thống ống dẫn và vòi phun sương.
Đoàn viên công an huyện làm nhiệm vụ trực cổng công an huyện sẽ tiến hành kiểm tra thân nhiệt.
Hướng dẫn rửa tay sát khuẩn, đồng thời điều khiển hệ thống vòi trong buồng phun.
Để phun khử khuẩn toàn thân cho người dân khi đến trụ sở công an huyện làm việc.
Công trình buồng phun khử khuẩn được người dân ủng hộ và nhiệt tình đón nhận.
Vào dạng sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu Công an tỉnh Tây Ninh.
Đã bắt quả tang vụ vận chuyển gần 300.000 chiếc khẩu trang y tế kháng khuẩn các loại, không có hóa đơn chứng từ.
Xe ô tô tải do tài xế Trần Trường Thọ điều khiển bị phát hiện khi đang vận chuyển 200.000 khẩu trang y tế hiệu Super.
Khi thấy lực lượng chức năng kiểm tra xe ô tô tải trên.
Thì một tài xế trên xe tải khác là Trần Văn Thịnh đã quay đầu xe định bỏ chạy nhưng đã bị lực lượng chức năng khống chế bắt giữ.
Kiểm tra xe thu giữ 92.500 khẩu trang y tế các loại và một số tăng vật có liên quan.
Qua làm việc ban đầu, các tài xế đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Đồng thời khai nhận vận chuyển số khẩu trang trên từ thành phố Hồ Chí Minh lên khu vực biên giới xã Hòa Hiệp để vận chuyển qua Campuchia tiêu thụ.

Này cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại